Dịch bệnh COVID-19 đang tác động và ảnh hưởng không nhỏ đến sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Đó là việc các doanh nghiệp đang bị thiếu nguyên liệu sản xuất đầu vào, không nhập được máy móc hay thiết bị cần thiết cho các dây chuyền sản xuất và đặc biệt là thiếu chuyên gia nước ngoài có trình độ cao.
Trước thực trạng này, thì tỉnh Hà Nam đã triển khai rất nhiều giải pháp nhằm từng bước tháo gỡ khó khăn và giúp các doanh nghiệp ổn định sản xuất.
Tỉnh Hà Nam hiện có hơn 200 doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài đang hoạt động trong các khu công nghiệp.
Theo đánh giá sơ bộ, dịch bệnh COVID-19 đang tác động và ảnh hưởng đến khoảng 100 doanh nghiệp trong các khu công nghiệp với mức giảm sút về kinh tế khoảng 30% so với cùng kỳ năm 2019.
Kế hoạch sản xuất trong tháng 3 này của công ty chúng tôi có khối lượng khá lớn, nhiều hơn các tháng trước.
Nếu không có đủ nguyên liệu đầu vào của nhà máy.
Và các chuyên gia người Trung Quốc không được sang làm việc, thì tới đây hoạt động của doanh nghiệp sẽ rất khó khăn.
Thậm chí, chúng tôi sẽ phải ngừng hoạt động một số dây chuyền sản xuất.
Nhằm kịp thời tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp, UBND tỉnh Hà Nam đã yêu cầu các địa phương, đơn vị có liên quan tiếp tục quán triệt thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chính phủ và các bộ ngành liên quan về phòng chống dịch COVID-19.
Tăng cường tuyên truyền, cập nhật thông tin tới các doanh nghiệp và người lao động trên địa bàn về tình hình diễn biến của dịch bệnh.
Và hướng dẫn các biện pháp ngăn ngừa để doanh nghiệp và người lao động yên tâm sản xuất.
Thì chúng tôi cũng đang đề xuất với Ủy ban tỉnh để có cái tháo gỡ khó khăn trong cái việc mà cấp phép cho đối với những người lao động mà đang có cái nhu cầu đang làm việc tại các doanh nghiệp.
Nhưng mà khi mà đủ điều kiện trong cái việc mà phòng chống dịch thì chúng tôi cũng sẽ có cái cụ thể để tham mưu cho Ủy ban tỉnh có cái cấp phép để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp mà có thể sử dụng chuyên gia, người lao động nước ngoài mà đang cần làm việc.
Với phương châm đồng hành cùng doanh nghiệp, UBND tỉnh Hà Nam đang tập trung chỉ đạo các ngành địa phương triển khai nhiều giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn, hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Tin rằng với sự vào cuộc chủ động tích cực của các cấp, các ngành ở địa phương, cùng với sự nỗ lực vượt khó, các doanh nghiệp FDI trên địa bàn tỉnh Hà Nam sẽ giữ vững và ổn định sản xuất.